Việt Nam là quốc gia đang phát triển, chúng ta cái nhu cầu mà kinh phí cũng như các nguồn lực khác cho các hoạt động phát triển kinh tế xã hội, văn hóa nói chung thì đều có nhu cầu rất lớn.
Cho nên nếu như nói là đủ thì rất là khó.
Nhưng chúng ta đã có ngân sách đảm bảo những cái phần căn bản để chúng ta thực hiện được những cái kế hoạch nhiệm vụ mà chúng ta đặt.
giao thông vận tải
giao thông vận tải
Giao thông vận tải là một yếu tố quan trọng thúc đẩy và góp phần tích cực phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, giao lưu thông thương giữa các vùng miền, khu vực và quốc tế.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông là điều kiện tiên quyết để xây dựng nên sự phát triển đó.
Với mỗi quốc gia, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông được phân công trách nhiệm và tổ chức lực lượng thực hiện khác nhau.
Nhưng vẫn có mục đích chung là bảo đảm cho giao thông thuận lợi, an toàn và thông suốt.
Do đó, vấn đề giao thông vận tải và bảo đảm trật tự an toàn giao thông khu vực ASEAN đóng vai trò hết sức quan trọng trong việc xây dựng cộng đồng ASEAN hoàn chỉnh và phát triển bền vững.
Với nhận thức xuyên suốt rằng vấn đề giao thông vận tải và đảm bảo trật tự, an toàn giao thông khu vực ASEAN đóng vai trò hết sức quan trọng trong việc xây dựng cộng đồng ASEAN hoàn chỉnh và phát triển bền vững.

Soát chặt chẽ các loại phương tiện, tạm nhập, tái xuất không đúng quy định, trốn thuế.
Các nước đề xuất khung pháp lý triển khai thực hiện tạo điều kiện thuận lợi nhất cho phương tiện qua lại biên giới.
Đáp ứng yêu cầu đa phương hóa, đa dạng hóa hoạt động giao thông vận tải.
Hội nhập quốc tế đã trở thành xu thế khách quan trên thế giới.
Toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế đã tạo ra những thời cơ, điều kiện thuận lợi cho các quốc gia ổn định và phát triển.
Trong đó, hợp tác quốc tế về trật tự an toàn giao thông tạo điều kiện cho các quốc gia cùng nhau bàn bạc.
Thống nhất giải quyết những vấn đề chung của nhân loại, những hệ quả mặt trái của hoạt động giao thông vận tải.
Gây ra như ủn tắc giao thông, tai nạn giao thông, ô nhiễm môi trường.
Theo xu hướng phát triển đó, vai trò của lực lượng cảnh sát giao thông nói chung và lực lượng cảnh sát giao thông Việt Nam nói riêng.
Ngày càng trở nên quan trọng trong bối cảnh hội nhập khu vực và quốc tế.
Hợp tác quốc tế về trật tự an toàn giao thông không những tạo điều kiện cho các quốc gia cùng nhau bàn bạc.
Thống nhất giải quyết những vấn đề chung như ủn tắc giao thông, tai nạn giao thông, ô nhiễm môi trường.
Mà còn là cơ hội để các quốc gia thảo luận, chia sẻ những kinh nghiệm, công nghệ, trình độ quản lý trật tự an toàn giao thông.
Đào tạo đội ngũ cán bộ quản lý chuyên trách.
Đây cũng là cơ hội cho các nước đang phát triển như Việt Nam học hỏi, tiếp thu, kế thừa những kiến thức.
Kỹ năng quản lý trật tự an toàn giao thông cho mình.
Vì vậy, trong những năm qua, Việt Nam đã ký kết và thực hiện nhiều thỏa thuận.
Hiệp định hợp tác trong khu vực tiểu vùng Mekong mở rộng, ASEAN và khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Trên lĩnh vực đường bộ, Việt Nam đã ký kết thỏa thuận ba bên Việt Nam, Lào và Campuchia về vận tải đường bộ.
Hiệp định Việt Nam, Lào, Thái Lan về vận chuyển khách du lịch.
Hiệp định tạo thuận lợi cho vận tải người và hàng hóa qua lại biên giới giữa các nước tiểu vùng Mekong mở rộng.
Hiệp định khung ASEAN về tạo thuận lợi vận tải liên quốc gia.
Hiệp định Liên Chính phủ về mạng đường bộ châu Á chạy qua Việt Nam theo một số tuyến AH, Asian Highway.
gia nhập công ước quốc tế về giao thông đường bộ một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Đối với lĩnh vực đường sắt, nước ta là một trong những thành viên đầu tiên tham gia đàm phán ký kết Hiệp định mạng đường sắt xuyên Á.
Nằm trên lãnh thổ Việt Nam sẽ kết nối Việt Nam với Campuchia tại Lộc Ninh, Bình Phước, nối với đường sắt thống nhất.
Và kết thúc tại cửa khẩu Đồng Đăng, Lạng Sơn.
Ngoài ra, trên lãnh thổ Việt Nam, tuyến đường sắt còn kết nối với Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào thông qua một số tuyến nhánh.
Trong khuôn khổ hợp tác xây dựng tuyến đường sắt Singapore Kunming.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Chính phủ Hoàng gia Campuchia đã ký thỏa thuận về địa điểm nối dây đường sắt.
Trên lĩnh vực đường thủy, Việt Nam đã ký hiệp định với Chính phủ Hoàng gia Campuchia về vận tải thủy.
Và Hiệp định khung ASEAN về tạo thuận lợi vận tải liên quốc gia.
Vấn đề hội nhập quốc tế về giao thông sẽ tác động trực tiếp đến tình hình trật tự an toàn giao thông ở Việt Nam.
Khiến nhu cầu tham gia giao thông của người dân tiếp tục tăng cao, gây áp lực không nhỏ đến tình hình trật tự an toàn giao thông.
Tốc độ đô thị hóa nhanh chóng đi liền với sự gia tăng dân số và phát triển thương mại, dịch vụ.
Sẽ làm cho tình hình trật tự an toàn giao thông đô thị diễn biến ngày càng phức tạp.
Sự mở rộng quan hệ và hội nhập quốc tế về lĩnh vực giao thông sẽ làm tăng thêm cường độ, mật độ hoạt động vận tải.
Sự phát triển kinh tế của các nước ASEAN đã khiến mật độ xe cơ giới trong khu vực ngày càng gia tăng.
Khiến cho tình trạng an toàn giao thông của khu vực này ngày càng tệ hại hơn.
Những thiệt hại to lớn như thế là điều rất đáng quan ngại.
Và các quốc gia thành viên mà cụ thể như Việt Nam cần phải cùng nhau bắt tay vào hành động.
Để thực thi một chiến lược cho toàn khu vực nhằm cải thiện tình hình an toàn giao thông của khu vực ASEAN.
Thời gian tới, việc thực hiện các cam kết quốc tế trong lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Sẽ ở một mức độ mạnh mẽ hơn, mở ra cơ hội mới cho phát triển kinh tế đất nước.
Nhưng cũng là thách thức rất lớn đối với lực lượng cảnh sát giao thông ở mỗi quốc gia trong khu vực Đông Nam Á.
Trong đó có Philippines và Việt Nam.
Bên cạnh những cơ hội, thuận lợi và những kết quả đạt được.
Quá trình hội nhập quốc tế về lĩnh vực giao thông vận tải đòi hỏi công tác quản lý nhà nước.
Về giao thông vận tải của Việt Nam phải được cải tiến, thích ứng với các quy ước quốc tế.
Trong quá trình kiểm tra, giám sát, xử lý vi phạm, cần phát hiện những vấn đề bất cập trong việc thực hiện các cam kết.
Để đưa ra các kiến nghị sửa đổi, bổ sung hệ thống luật pháp trong nước cũng như các điều ước quốc tế.
Tổ chức các diễn đàn cảnh sát giao thông các nước trong khu vực và trên thế giới.
Để trao đổi kinh nghiệm, giải quyết những phát sinh về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong quá trình hội nhập.
Theo tôi, Việt Nam cần chú trọng hơn đến công tác tuyên truyền tới người dân, hạ tầng phải đảm bảo an toàn giao thông.
Cùng với đó là phát triển hệ thống giao thông công cộng, phương tiện phi cơ giới, phương tiện tham gia giao thông phải đảm bảo an toàn.
Nếu Việt Nam làm được như vậy, tôi nghĩ Việt Nam sẽ đạt được mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Bên cạnh đó, hoạt động kiểm tra, giám sát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng phải chuyên nghiệp và nâng cao trình độ hơn và sẽ có một số thay đổi để phù hợp với các quy định quốc tế.
Bởi việc thực hiện các cam kết tại các hiệp định là cho phép các phương tiện nước ngoài vào hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam.
Vì vậy, nhiệm vụ của cảnh sát giao thông là phải bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và giám sát hoạt động của phương tiện nước ngoài hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam.
Mặt khác vẫn phải tạo thuận lợi và đối xử bình đẳng với người, phương tiện và hàng hóa khi di chuyển trong lãnh thổ Việt Nam.
Với nhiệm vụ quan trọng như vậy, lực lượng cảnh sát giao thông Việt Nam phải trang bị cho mình kiến thức.
Với các điều ước quốc tế về giao thông vận tải trên các lĩnh vực đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Để hiểu rõ các cam kết, từ đó xây dựng kế hoạch để tổ chức thực hiện.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông phải nâng cao hơn nữa về trình độ chuyên môn, ngoại ngữ.
Để xử lý các vấn đề phát sinh khi thực hiện các điều ước, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Áp dụng công nghệ tiên tiến, các thiết bị kỹ thuật hiện đại trong giám sát, xử lý vi phạm.
Cũng như phối hợp điều hành giao thông trên các lĩnh vực đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Trên thực tế, những tác động nêu trên đã và đang đặt ra những yêu cầu bức thiết.
Cho công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông của lực lượng cảnh sát giao thông Việt Nam.
Đó là phải tăng cường quản lý hoạt động vận tải hàng hóa, hành khách.
Coi trọng công tác tổ chức giao thông, nâng cao điều kiện an toàn của kết cấu hạ tầng giao thông.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên đường cao tốc.
Siết chặt quản lý người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới sau sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Nhanh chóng ứng dụng công nghệ thông tin và quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm, trình độ pháp luật, ngoại ngữ của người thực thi công vụ.
Trong quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông.
Phần điểm đến tuần này, chúng ta sẽ cùng tham quan động Batu, một điểm đến thu hút rất đông khách du lịch tại Malaysia.
Động Batu không chỉ là điểm hành hương quan trọng đối với cộng đồng người theo đạo Hindu ở Malaysia.
Mà còn là nơi lưu trữ các tác phẩm điêu khắc tuyệt đẹp, mô tả về những câu chuyện thần thoại nổi tiếng.
Về các vị thần Ấn Độ như thần Vishnu, thần Shiva, thần Brahma.
Ẩn mình sau sự xô bồ của thủ đô Kuala Lumpur, động Batu nằm bên trong ngọn núi đá vôi.
Gồm một hệ thống hang có rất nhiều đền thờ.
Batu được biết tới là một trong những khu điện thờ Hindu nổi tiếng nhất ở Malaysia.
Batu là một hang động đá vôi do Thambusamy, một thương nhân người Ấn tìm ra vào đầu thế kỷ 19.
Tuy nhiên sau đó hang động đã bị lãng quên vì rừng già che phủ.
Đến đầu thế kỷ 20, khi tìm kiếm nơi xây dựng đền thờ các vị thần.
Thì người Ấn sống ở Malaysia mới phát hiện ra động Batu.
Sự tình cờ này được cho rằng chính thần linh đã chọn nơi đây làm nơi ngự trị.
Vì thế, người Ấn bắt đầu xây dựng Batu thành trung tâm tôn.

Từ đó, động Batu trở thành thánh địa linh thiêng, nơi hành hương quan trọng.
Và tổ chức những lễ hội lớn của cộng đồng người theo đạo Hindu giáo sống ở Malaysia.
Nếu so sánh với nhiều hang động khác trên thế giới, Batu sẽ không có cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ hay tráng lệ.
Nhưng điều khiến nhiều du khách đến tham quan động Batu.
Chính là bảo tàng điêu khắc đồ sộ về những vị thần của Hindu giáo.
Du khách sẽ thấy qua bàn tay tài hoa của người nghệ nhân.
Những vị nam thần, nữ thần mang vẻ đẹp ma mị lẫn quyến rũ.
Bức tượng lớn nhất chính là tượng thần Murugan cao 42,7 mét.
Được sơn nhũ vàng lấp lánh và đứng ngay lối vào động.
Hệ thống hang động Batu gồm 3 hang lớn và nhiều hang nhỏ nằm rải rác trên dãy núi đá vôi.
Hang thờ được xem là hang động lớn nhất, quan trọng nhất ở Batu.
Vì có nhiều đền thờ Hindu nằm bên trong.
Lòng hang rất thoáng, có sức chứa hơn ngàn người cùng một lúc.
Dưới chân núi là hai hang động triển lãm nghệ thuật và bảo tàng.
Sở dĩ có tên gọi như vậy là do bên trong hai hang này trưng bày rất nhiều tượng.
Tranh ảnh hiện vật liên quan đến đạo Hindu giáo.
Du khách phải leo lên 272 bậc thang để vào tham quan hang thờ.
Nơi có đền thờ Ấn Độ giáo cao 100 mét.
Trên trần trang trí các bức phù điêu đầy màu sắc và xung quanh thờ hàng loạt.
Những bức tượng mô tả các điển tích, nghi lễ kỳ bí trong đạo Hindu giáo.
Ngay phía sau đền thờ là cửa hang tối dài gần 2 km, là nơi cư trú của rất nhiều dơi.
Động Batu là một danh lam bán tự nhiên và nhân tạo với nhiều công trình kiến trúc đẹp.
Thu hút du khách đến tham quan chiêm ngưỡng và cũng là một điểm du lịch tâm linh.
Dành cho các giáo đồ của Hindu giáo và Ấn Độ giáo.
Chương trình Kết nối ASEAN của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này tuần sau.